Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng.
Liên quan đến vụ hủy hoại rừng thông quy mô lớn tại tiểu khu 292 thuộc địa bàn xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Ba đối tượng gồm Ngô Văn Diệm, 35 tuổi, quê Ninh Bình, Nguyễn Văn Lợi, 23 tuổi và Dương Văn Hồng, 53 tuổi.
Đều ngụ tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Chiều ngày 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng triệu tập thêm một nghi can liên quan đến vụ án.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, hiện tại có 3.456 cây thông ba lá 17 năm tuổi bị các đối tượng khoan vào lỗ thân.
Và đổ hóa chất khiến cây thông héo úa, không thể khôi phục.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng xác định đây là vụ hủy hoại rừng rất nghiêm trọng trong nhiều năm qua tại địa phương.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.